Do mâu thuẫn trong công ty thì một nhóm đối tượng đã sử dụng hung khí chém nạn nhân gần đứt lìa cánh tay.
Vụ việc xảy ra tại thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên của tỉnh Vĩnh Phúc.
Do anh Nguyễn Trung Phong chú tại thành phố Thái Nguyên có mâu thuẫn với Ấn Ngọc Quân chú tại huyện Tam Đảo.
Cùng làm việc tại công ty Newflex.
Để giải quyết mâu thuẫn thì hai người đã hẹn nhau sau giờ tan ca để giải quyết.
Quân đã gọi thêm 6 người mang theo hung khí đến đánh Phong.
Quá trình rượt đuổi, Sầm Văn Biển trú tại huyện Sông Lô đã chém trọng thương cánh tay phải của Phong.
Công an huyện Bình Xuyên đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.